Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 5 năm 2000.
Bên cạnh sự thưởng ngoạn thời trang áo dài, không khí ngày lễ sẽ là ý kiến của ban tổ chức lễ hội.
Của các chuyên gia về ý nghĩa vẻ đẹp của chiếc áo dài truyền thống, sự kết tinh văn hóa cũng như ý nghĩa giáo dục của đồng phục áo dài.
Việc quảng bá áo dài tới bạn bè quốc tế.
Tiếp đó, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng tới thăm bảo tàng áo dài tại quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Một bảo tàng tư nhân được xây dựng bởi mồ hôi, công sức và tâm huyết của nhà thiết kế áo dài, họa sĩ Sĩ Hoàng.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa phát động phong trào thi đua phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Và thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Về cơ chế đặc thù thí điểm phát triển thành phố Hồ Chí Minh và đợt thi đua cao điểm kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ.
Trong thời gian qua, nhiều phong trào thi đua của thành phố đã trở thành điểm sáng.
Là động lực quan trọng trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc cũng như xây dựng, bảo vệ và phát triển thành phố.
Trong năm 2018, thành phố phấn đấu tăng trưởng kinh tế đạt 8,7%, tổng sản phẩm nội địa GRDP đạt 1,2 triệu tỷ đồng.
Thu ngân sách đạt 365.000 tỷ đồng, kinh tế xã hội, an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội được giữ vững. Trân trọng cảm ơn đồng chí Nguyễn Thành Phong. Trân
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức chương trình kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Giải thưởng năm nay được trao cho 6 mô hình thanh niên tiêu biểu trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi thành phố.
Đây là những mô hình gắn liền với các hoạt động phát triển cộng đồng.
Xã hội giáo dục như Liên hoan tuổi trẻ sáng tạo, mô hình tuyến hẻm có hệ thống điện an toàn, mỹ quan tiết kiệm.
Mô hình lắp đặt đồng hồ nước miễn phí cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Giải thưởng nhằm thu hút thêm nhiều công trình thanh niên hơn nữa, góp phần xây dựng đô thị thông minh.
Và các công trình thanh niên thực hiện cải cách hành chính đột phá hơn nhằm phục vụ người dân tốt hơn.
để có thể hiểu thêm là chúng ta trân trọng cái giá trị văn hóa của chúng ta đến nhường nào
và cái điều thứ ba đó chính là nó kích thích cái sự sáng tạo của các nhà thiết kế áo dài
thành phố đã mở những cái cuộc triển lãm như kiểu duyên giáo áo dài như ngày hôm nay
Nghĩa thứ hai đó là nó làm cho bạn bè từ khắp nơi có thể hiểu thêm là chúng ta trân trọng cái giá trị văn hóa của chúng ta đến nhường nào. Và cái điều thứ ba đó chính là nó kích thích cái sự sáng tạo của các nhà thiết kế áo dài. Thành phố đã mở những cái cuộc triển lãm như kiểu duyên dáng áo dài như ngày hôm nay thì là một cái hoạt động mà rất là mạnh để quảng bá cái hình ảnh áo dài đến với lại tất cả những người dân.
Cũng như là những người mà đến du lịch ở thành phố.
Đây là một cái hoạt động hết sức là bổ ích và mình nghĩ là rất là hay.
Ở ngoài Hà Nội thì cũng có những cái hoạt động như thế này nhưng mà nó ít hơn và nó chưa được sôi động bằng trong đây.
Khi mà mình đặt chân đến đây thì mình rất là bất ngờ.
Theo nhiều chuyên gia, áo dài Việt Nam bắt đầu từ những chiếc áo tứ thân, ngũ thân.
Bắt đầu xuất hiện từ thế kỷ 11.
Trải qua sự phát triển, tiếp thu ảnh hưởng của nhiều trường phái trang phục nước ngoài.
Đã đạt đến độ tinh tế hoàn chỉnh ngày hôm nay.
Áo dài cho nữ tôn vinh nét đẹp cơ thể nữ giới mà vẫn đảm bảo sự kín đáo nữ tính.
Áo dài nam đảm bảo sự tôn nghiêm của trang phục người đàn ông.
Tựu chung, áo dài truyền thống Việt Nam phân biệt với trang phục của các nước trong vùng.
Ở hai tà áo mềm mại và gợi cảm, cổ đóng cao, vuông hoặc tròn.
Tuy nhiên, bên cạnh áo dài truyền thống, chúng ta còn có thời trang áo dài.
Đó là những thiết kế trên cơ sở cách điệu tà áo, cổ áo, tay áo, v.v.
Cho phù hợp với thời trang, khí hậu cũng như cá tính thẩm mỹ của từng người, vân vân. Cái áo dài Việt Nam nó có thể thích nghi được với mọi hoàn cảnh khác nhau, từ gấm vóc lụa là cho đến vải xô, những chất liệu thô đều có thể thể hiện được. Cái áo dài Việt Nam người ta nhìn vào nó phân biệt.
Được với rất nhiều những loại trang phục truyền thống của các nước nhờ vào hai cái tà. Chúng ta có thể cách điệu nó nhưng không tách rời được hai cái tà, cho nên chỉ cần nhìn hai cái tà áo dài Việt Nam đi ngang mặt người ta biết ngay, ồ, đây là người Việt Nam.
Có một điều thứ hai tôi thấy là bản thân cái chiếc áo dài Việt Nam nó mang cái tính cách mạng về thời trang rất là dữ dội.
Nó hội nhập được rất nhiều. Nó có thể là thêu tay bằng những cái họa tiết dân gian cổ truyền.
Nó có thể là in lên đó, nó có thể xuất hiện một tòa lâu đài theo kiểu châu Âu trên cái áo dài của nó.
Đối với Kaio là chiếc áo dài là một bộ trang phục rất là đẹp.
Và Kyle lúc nào cũng giỡn là một trong những lý do tại sao Kyle lại ở lại Việt Nam lâu như vậy.
Là vì để được ngắm những cô gái mặc áo dài trên đường.
Chiếc áo dài làm cho cái vóc dáng của người phụ nữ càng ngày càng hấp dẫn hơn.
Người ta mặc áo dài theo cái phong cách của từng người cũng như là cá tính của từng người.
Thì đó là một cái loại trang phục là mặc ở đâu là lúc nào cũng nổi bật và lúc nào cũng gây sự chú ý một cách tích cực hơn.
Ngày nay tôi thấy đàn ông Việt Nam mặc áo dài cũng nhiều.
Cái điều đó làm cho tôi rất là cảm kích.
Nhất là mỗi dịp vào Tết Nguyên Đán, nam thanh nữ tú mặc áo dài đi chụp hình ngoài đường phố rất nhiều.
Mà toàn là những người trẻ, người trẻ chứ không phải người lớn tuổi.
Cái chiếc áo dài Việt Nam đó là một cái nền văn hóa, văn hóa mặc.
Nó liên kết được, nó kết nối được những cái tâm hồn của người Việt lại với nhau.
Và cái chất keo kết dính đó chính là cái tà áo dài.
Theo nhiều nhà thiết kế và nghiên cứu văn hóa, trang phục áo dài không chỉ là thẩm mỹ.
Mà còn hàm chứa nội lực về đạo đức, chuẩn mực của văn hóa giao tiếp, ứng xử trong xã hội.
Khi chọn mặc trang phục áo dài, kể cả áo dài truyền thống cũng như áo dài thời trang.
Chủ thể luôn phải cẩn trọng, ý tứ hơn trong cách đi đứng, nói năng giao tiếp.
Nữ giới cần mềm mại, ý nhị hơn, nam nhân cần tôn nghiêm hơn.
Và điều đó cũng ảnh hưởng tới người đang giao tiếp.
Họ cũng phải trân trọng, giữ lễ nghĩa hơn một cách tự nhiên.
Chính vì vậy, áo dài hoàn toàn có thể trở thành trang phục trong trường học.
Cũng như trong công sở hay các cơ sở kinh doanh.
Nhưng việc đó cũng đặt ra phải có những mẫu thiết kế với hoa văn trang trí.
Hay chất liệu vải cho phù hợp hơn với khí hậu.
Hoặc phù hợp hơn với sự hay vận động của học sinh, v v.
Quả thật, mỗi khi bất kỳ một ai khoác lên mình một tà áo dài.
Và cái người đối diện tiếp xúc với người đang mặc áo dài.
Thì dường như cả hai bên đều có một cái sự chừng mực, ý tứ, cẩn trọng.
Và điều này nó đã làm cho cái mối quan hệ nó đẹp, nó tốt hơn lên.
Tôi nghĩ rằng là áo dài giờ đây không phải chỉ là xuất hiện trong những lễ hội.
Mà nó cần phải trở thành như một thường phục, là một đồng phục trong trường học.
Bởi vì môi trường giáo dục là một cái môi trường để hình thành cái nhân cách.
Của trẻ em ngay từ lúc ban đầu.
Và áo dài nó sẽ đóng một cái vai trò nhất định trong cái việc hình thành cái nhân cách đó.
Nhưng mà để mà các em học sinh là những người năng động, hoạt động cả ngày như thế.
Để mà mặc một chiếc áo dài thì cũng phải đòi hỏi một cái áo dài có thiết kế một chút đặc biệt.
Chứ không thể là áo dài truyền thống được.
Đòi hỏi về thiết kế là phải thoải mái, phù hợp với học sinh.
Để giờ ra chơi các thứ các em còn có thể chạy nhảy rất là thoải mái được.
Hơn nữa là chất liệu thì cũng phải là thoáng mát một chút.
Thiết kế thì cũng phải trẻ trung.
Chứ cũng không thể lúc nào cũng là áo dài cao cổ.
Lễ hội áo dài chỉ diễn ra trong một tháng.
Để sức lan tỏa của lễ hội được sâu rộng.
Rất cần sự tham gia của các nhà quản lý, các nhà nghiên cứu lịch sử văn hóa.
Các nhà sư phạm hay thiết kế, bên cạnh các người mẫu, các đại sứ áo dài.
Những vấn đề về tôn vinh vẻ đẹp truyền thống.
Cũng như định hướng phát triển của thời trang áo dài.
Xây dựng một không gian sống của trang phục áo dài, vân vân.
Cần được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Theo tôi, đây là một trong những cái độc đáo trong các lễ hội.
Ở đây nó không phải chỉ là lễ hội của du lịch.
Không phải chỉ có lễ hội của văn hóa.
Mà nó là những cái lễ hội phản ánh rất rõ.
Một cái nhận thức về cái chiều sâu văn hóa của quốc gia, của dân tộc.
Lễ hội này ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng thực sự là nó đã một cái sự tập hợp của cả nước về đây.
Nó như là những cái điểm hẹn của du lịch vậy.
Những điểm hẹn của văn hóa.
Và những cái điểm hẹn này của văn hóa của quốc gia, của dân tộc.
Và trong cái điểm hẹn của văn hóa quốc gia dân tộc này.
Nó có cả những cái điểm hẹn của các cái văn hóa từ xa xưa.
Thì chúng ta sẽ thấy là lễ hội nó lại trở thành một cái điểm hẹn khoa học.
Cái điểm hẹn của văn hóa dân tộc.
Từ năm 2019 chúng tôi sẽ làm sao đó đặt hàng cho các nhà thiết kế.
Các đại sứ và kể cả ban tổ chức chúng tôi.
Đưa tà áo dài nó lan tỏa.
Nó trở thành một nét văn hóa không thể thiếu.
Cho bất cứ người Việt Nam nào.
Và xem như đó là quảng bá lòng yêu nước.
Giới thiệu nét đặc trưng văn hóa dân tộc Việt.
Và đấy cũng là cái thông điệp lớn nhất.
Xuyên suốt trong nhiều năm của hội thi lễ hội áo dài.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Tọa lạc trên đường Long Thuận, phường Long Phước.
Quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Một vùng đất phèn từng bị ngập nước hai lần trong một ngày bởi thủy triều.
Bảo tàng áo dài là bảo tàng tư nhân.
Được xây dựng bởi mồ hôi, công sức và tâm huyết của họa sĩ.
Nhà thiết kế áo dài Sĩ Hoàng.
Trong các lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo tàng là nơi thường xuyên diễn ra các cuộc hội thảo, tọa đàm, trình diễn, vân vân.
Của các nhà nghiên cứu, thiết kế, của các nhà báo cùng người mẫu và các đại sứ áo dài.
Bảo tàng áo dài do nhà thiết kế áo dài Sĩ Hoàng trực tiếp xây dựng.
Đi sưu tầm và trưng bày các hiện vật.
Phản ánh lịch sử hình thành và phát triển của áo dài.
Các gian trưng bày trong bảo tàng được xây dựng theo kiến trúc nhà rường Huế.
Trên khu đất có diện tích 2 hectare.
Với các khu vườn và hồ nước được tạo lập để giữ nguyên hệ sinh thái của vùng đất như trước khi xây dựng.
Bảo tàng được khởi công xây dựng bắt đầu từ năm 2000.
Và sau 12 năm xây dựng, ngày 22 tháng 1 năm 2000.
Bảo tàng đã mở cửa với 1.500 hiện vật.
Trong đó, đặc biệt có những hiện vật của các nhân vật lịch sử hiện đại.
Như áo dài của bà Nguyễn Thị Định, bà Nguyễn Thị Bình, bà Trần Mỹ Hoa, v.v.
Trong suốt 30 năm qua, cùng với công việc giảng dạy về chuyên ngành thiết kế thời trang.
Thì tôi lại càng có thêm những cái trải nghiệm.
Khi mà được có mặt trong những cái chương trình giới thiệu Ngày Văn hóa Việt Nam tại các nước.
Thì tôi thấy một điều rất rõ là áo dài như là một biểu tượng văn hóa đẹp.
Được nhận diện ngay lập tức trong cảm mến của người nước ngoài.
Áo dài đã đóng một vai trò như là một đại sứ văn hóa một cách đầy thuyết phục.
thế nhưng bên cạnh đó tôi lại có thể tìm ra những nguyên liệu
Âu rằng liệu một thế hệ trẻ Việt Nam khi lớn lên có quá nhiều sự chọn lựa.
Thì áo dài có còn là một cái sự quan tâm, cái sự hướng tới.
Hay là cái sự hiểu biết để áo dài tiếp tục duy trì và phát triển.
Song hành cùng với thời đại hay không.
Từ những cái băn khoăn đó cộng với những cái nỗi lo của một người làm nghề.
Nên tôi đã bắt đầu viết dự án xây dựng bảo tàng áo dài trong 3 năm.
Và chính thức khởi công vào năm 2000.
Trước đây thì bảo tàng khu đất này chính là một khu đất nhà vườn ở Long Thuận.
Ngày hôm nay để mà được tôn tạo được như ngày hôm nay.
Thì nó cao 2 mét so với trước đây.
Về hiện vật áo dài thì bảo tàng hiện nay là có trưng bày trên 1.500 hiện vật.
Những cái hiện vật áo dài thì đã được sưu tầm một cách rất là kiên trì.
Bởi lẽ là đó là những cái kỷ vật rất quý của mỗi gia đình.
Nó thậm chí đã bị chôn đi cùng với cái người đã khuất.
Và quả thật kể từ khi hoạt động thì bảo tàng đã phát huy được cái giá trị của mình.
Bảo tàng áo dài được xây dựng trước tiên từ công sức, từ niềm đam mê.
Cũng như kiến thức về văn hóa của người chủ nhân, nhà thiết kế Sĩ Hoàng.
Ông đã biến một khu đất hoang vu nằm trong vùng ngập nước.
Thành một địa chỉ văn hóa cũng như một điểm du lịch kỳ thú.
Bảo tàng có những tư liệu hiện vật rất bổ ích cho quá trình thưởng lãm, học tập và nghiên cứu về văn hóa của sinh viên trong và ngoài nước.
Dù trước mắt còn phải vượt qua nhiều khó khăn.
Bảo tàng áo dài cùng với một số các bảo tàng khác về cổ vật, hội họa, v.v.
Là những bước đi thành công đầu tiên của sự nghiệp xã hội hóa công tác bảo tàng.
Bản thân mình thấy được rất là ý nghĩa.
Cũng như là những cái bố trí, những cái khung cảnh giúp cho.
Mọi người, đặc biệt là chị em phụ nữ hiểu được cái xuất xứ của chiếc áo dài từ thời xưa và đến hiện nay.
Hiện nay thì chúng tôi đang cùng với các hội di sản văn hóa của thành phố.
Đang tiến hành các cái bước để lập một cái hồ sơ.
Đi từng bước để nhà nước công nhận áo dài là quốc phục.
Để từ đó tiến tới một cái hồ sơ để UNESCO công nhận áo dài là di sản văn hóa phi vật thể.
Của nhân loại.
Giống như những di sản văn hóa phi vật thể nhân loại của Việt Nam đã từng được công nhận.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Chúng tôi, những người thực hiện chương trình này.
Hy vọng sẽ có dịp được đưa quý vị và các bạn đi tham quan trực tiếp bảo tàng áo dài.
Thưởng lãm những hiện vật đẹp đẽ và quý giá được trưng bày tại đây.
Nhưng bây giờ, những hình ảnh phóng sự về bảo tàng áo dài.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa, chúng tôi xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.